Của người đứng đầu. Chú ý phát hiện và biểu dương khen thưởng người lao động trực tiếp, đẩy mạnh công tác tuyên truyền các tấm gương tiêu biểu để người tốt, việc tốt lan tỏa trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội, qua đó góp phần làm cho vườn hoa người tốt, việc tốt của thủ đô Hà Nội ngày thêm rực rỡ. Ngày 5 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Cùng dự buổi làm việc còn có đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Và lãnh đạo một số địa phương khu vực phía Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh giá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Là một trong những trường đại học hàng đầu của cả nước, đứng trong top 1.000 trường đại học tốt nhất thế giới.
Đứng thứ 147 trong top 350 trường đại học tốt nhất châu Á.
Với thế mạnh gần 400 giáo sư, phó giáo sư, 1.300 tiến sĩ, thạc sĩ nghiên cứu khoa học.
Đào tạo đa ngành, đa lĩnh vực cho hơn 60 sinh viên.
Về tự chủ đại học, đây là một xu thế tất yếu của thế giới hiện nay.
Tự chủ càng cao thì chất lượng đào tạo càng phát triển.
Trong thực tế, các trường thực hiện tự chủ đã có các công trình nghiên cứu khoa học.
Tăng lên gấp 3 lần so với trước đây.
Tự chủ đã tạo điều kiện cho các trường đại học đổi mới sáng tạo.
Về tài chính, tuyển dụng, nguồn nhân lực, đào tạo và đầu tư.
Tuy tự chủ nhưng cũng phải bám sát chủ trương của Đảng và pháp luật nhà nước.
cũng nhân dịp này đồng chí vương đình huệ đã đánh trống khai giảng năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và làm việc với Đại học Quốc gia Tp hcm.
Thưa quý vị, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri xã Vĩnh Bình băn khoăn về việc tăng giá điện.
Thời gian qua đã ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân, doanh nghiệp.
Một số ý kiến khác kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét.
Bố trí vốn mở rộng, nâng cấp tuyến quốc lộ 80 trên địa bàn Vĩnh Thạnh.
Ý kiến khác đề nghị xây dựng khu dân cư tập trung cho những hộ dân nghèo.
Khó khăn và những hộ có nhà cập các con sông vì nguy cơ sạt lở cao.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã ghi nhận.
Những ý kiến đóng góp của cử tri và hứa sẽ chuyển đến các cơ quan chức năng.
Xem xét và giải quyết trong kỳ họp tới.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tổ chức Diễn đàn Doanh nhân Việt Nam 2019, khát vọng hùng cường và sứ mệnh doanh nhân.
Với chủ đề Tổ quốc gọi tên mình, với sự tham gia của hơn 1.000 doanh nhân.
Đến từ 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đến dự có đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định và đánh giá cao.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa quyết định của doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam.
Trong sự phát triển đổi mới của đất nước sau hơn 30 năm.
Hiện nay, cả nước có hơn 740.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó gần 98% doanh nghiệp vừa và nhỏ và hơn 5 triệu hộ kinh doanh.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương và cộng đồng doanh nghiệp.
Tiếp tục cải cách thể chế chính sách, thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt các doanh nhân, doanh nghiệp cần tiếp tục nuôi dưỡng khát vọng làm giàu chính đáng.
Làm giàu bằng năng lực trí tuệ, bằng bản lĩnh và tiếp thu thành tiệu của nhân loại.
Để từng bước xây dựng, hoàn thành mục tiêu cơ bản đến năm 2045.
Đưa Việt Nam trở thành quốc gia thịnh vượng, sáng tạo, công bằng, dân chủ.
Tiếp theo chương trình.
Cần xử lý ngay vướng mắc về thu phí không dừng.
Cần phát triển Tam Nông phù hợp với thời đại 4.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 10 tại Bucharest, thủ đô của Rumani.
Đã diễn ra.
Khóa họp lần thứ 16 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Rumani về hợp tác kinh tế.
Khóa họp diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh.
Và Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp Rumani Stefan Radu Oprea.
Khóa họp lần này là bước nối tiếp quan trọng đưa cơ chế hợp tác về kinh tế giữa Việt Nam và Rumani.
Theo hướng thực chất và hiệu quả.
Tổng kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Rumani năm 2018 đạt 218,3 triệu usd.
Tăng 6,08% so với năm 2017. Trong 8.
Tháng năm 2019, tổng kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Rumani đạt 174,6 triệu đô la Mỹ.
Tăng 21,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Kết thúc phiên họp, hai bộ trưởng đã ký biên bản khóa họp lần thứ 16.
Chứng kiến ký kết chương trình hợp tác về khoa học công nghệ giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
và Bộ Nghiên cứu và Sáng tạo Romani.
Sáng cùng ngày, các bộ trưởng đã chứng kiến lễ ký kết hai văn kiện hợp tác giữa Cục Xúc tiến Thương mại Việt Nam.
và Phòng Thương mại và Công nghiệp Romania về phát triển các dự án xây dựng tại Romania và khu vực Đông Nam Âu.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ vừa yêu cầu Bộ Công Thương rà soát chi phí đầu vào, giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2018.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu cần phải công bố công khai giá bán điện, chậm nhất là vào tháng 11 tới.
Tại thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo điều hành giá mới đây.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương thực hiện rà soát phương án bán lẻ điện bình quân quý 3 năm 2019 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo đúng quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra, rà soát chi phí đầu vào, giá thành sản phẩm kinh doanh điện năm hai nghìn hai mươi.
Và công bố công khai chậm nhất là vào tháng 11 năm 2020.
Kho bạc nhà nước đang gấp rút triển khai hệ thống thông tin tổng hợp báo cáo tài chính nhà nước.
Để bảo đảm tiến độ trình chính phủ.
Và báo cáo Quốc hội vào năm hai nghìn hai mươi.
Tính đến ngày 31 tháng 8 đã có khoảng 48.000 đơn vị đăng ký tài khoản, chiếm khoảng 85% tổng số đơn vị.
Và khoảng 37.000 đơn vị gửi báo cáo cung cấp thông tin tài chính, chiếm khoảng 65% tổng số đơn vị.
Tuy nhiên, chỉ khoảng 23.000 bộ báo cáo của các đơn vị được tiếp nhận thành công và chờ tổng hợp.
Chiếm khoảng 40 tổng số đơn vị.
Hiện nay, Kho bạc Nhà nước vẫn đang tích cực phối hợp với các địa phương.
Để bảo đảm tiến độ của việc lập báo cáo tài chính nhà nước tỉnh.
Để trình Ủy ban nhân dân tỉnh, báo cáo Hội đồng nhân dân tỉnh.
Cũng như bảo đảm tiến độ lập báo cáo tài chính nhà nước toàn quốc.
Để trình Chính phủ và báo cáo Quốc hội vào tháng 5 năm hai nghìn.
Liên quan đến đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau về việc tạm thời chưa triển khai.
Lắp đặt hệ thống thu phí giao thông đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp những khó khăn, vướng mắc.
Về thu phí không dừng, đề xuất giải pháp báo cáo Thủ tướng trước ngày 31 tháng 10.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ hướng dẫn Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng đối với trạm thu phí thuộc các dự án.
Do địa phương là cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị số 06 ngày 27 tháng 2 năm 2018 và công điện số 849 ngày 15 tháng 7 năm 2019.
Đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp các khó khăn vướng mắc.
Đề xuất giải pháp xử lý báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 10 năm nay.
Bộ Công Thương vừa phê duyệt kế hoạch kiểm tra các mặt hàng kinh doanh trên thương mại điện tử.
Nhằm chống buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đối tượng nằm trong kế hoạch thanh tra kiểm tra là các thương nhân, tổ chức, cá nhân là chủ sở hữu website.
Ứng dụng thương mại điện tử bán hàng hoặc kinh doanh trên website, ứng dụng cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Trong đợt này, các sản phẩm thực phẩm chức năng, đồ gia dụng, rượu, quần áo, giày dép.
Sẽ là những mặt hàng được Bộ Công Thương chú trọng kiểm tra.
Các địa bàn trọng điểm nằm trong chiến dịch kiểm tra là Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Thưa quý vị, kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, sáng nay tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đã diễn ra ngày hội tư vấn và giao dịch việc làm do Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố Hà Nội tổ chức. Hơn 30 doanh nghiệp cùng nhiều lao động đã tham dự ngày hội. Ngày hội tư vấn và giao dịch việc làm nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
hơn ba mươi doanh nghiệp cùng nhiều lao động đã tham dự ngày hội
Quyền lợi và mức thu nhập thỏa đáng.
Ngoài ra tại phiên giao dịch việc làm có 50 chỉ tiêu du học, xuất khẩu lao động đến Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan.
Mang thêm những lựa chọn công việc cho người lao động tại thủ đô.
Với mục tiêu tạo dựng một sân chơi thực sự dành cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Ngày 5 tháng 10, Hiệp hội Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã chính thức ra mắt tại Hà Nội.
Hiện cả nước có khoảng 900.000 doanh nghiệp hoạt động trên mọi lĩnh vực.
Nhưng số lượng doanh nghiệp được công nhận là doanh nghiệp khoa học và công nghệ chiếm tỷ lệ rất nhỏ, chỉ 365 doanh nghiệp.
Số lượng ít nên hầu hết đều hoạt động độc lập.
Hiệp hội Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ được thành lập sẽ gắn kết các doanh nghiệp.
Các nhà khoa học trở thành nơi để trao đổi những tâm huyết và ý tưởng của mình.
Đóng góp cho nền khoa học và công nghệ nước nhà.
Cũng trong buổi ra mắt, Hiệp hội tiến hành Đại hội Hiệp hội lần đầu tiên.
Và bầu ra ban chấp hành, ban thường vụ, ban lãnh đạo chính thức của hiệp hội với nhiệm kỳ 5 năm.
Đây được coi là một ngày hội với các doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Thưa quý vị, trong hơn 9 năm xây dựng nông thôn mới, nước ta đã đạt được một số thành tựu đáng kể.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện tại thì phát triển nông nghiệp nông thôn ở nước ta.
Vẫn còn gặp những thách thức không nhỏ, cần phải có giải pháp định hướng cho giai đoạn tiếp theo.
Khu vực nông thôn hiện nay, người dân ly hương để hoạt động trong các lĩnh vực phi nông nghiệp.
Ô nhiễm môi trường nông thôn, tranh lệch giữa các vùng miền vẫn còn lớn.
Nhiều nét đẹp văn hóa mờ nhạt và an ninh trật tự ở nông thôn chưa ổn định. Trước đây nông thôn còn có bà già và phụ nữ, đến bây giờ không còn nữa. Và ông bà già cũng theo con ra thành phố. Cái thứ hai là ruộng đất bỏ hoang nhiều thế. Nông nghiệp phát triển, ruộng thậm chí cả ruộng đất rất tốt ở những vùng quê là nông dân rất là siêng năng cần mẫn, thế mà ruộng.
Bỏ hoang vẫn nhiều. Cái thứ ba là cái chênh lệch giàu nghèo nông thôn là quá lớn. Hội nhập kinh tế quốc tế với những rào cản kỹ thuật, sự bùng nổ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là những thách thức Việt Nam phải đối mặt hiện nay.
Tại hội thảo phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn trong xây dựng nông thôn mới.
Các đại biểu cũng cho rằng chúng ta cần nhìn nhận lại vấn đề trong giai đoạn trước đây.
Từ đó đưa ra các giải pháp trong giai đoạn tới.
Nông thôn theo tôi là có rất nhiều hình thức phát triển khác nhau.
Các cái vùng mà nông thôn ở miền núi phát triển cộng đồng.
Du lịch thì có thể tập trung phát triển nông thôn mới.
Các cái vùng mà nông thôn mà sản xuất hàng hóa lớn tập trung thì có thể là tạo thành những vùng nông thôn.
Mà gắn với đô thị để mà sản xuất hàng hóa.
Còn các cái vùng nông thôn ở những cái nơi mà cư dân đông đúc tập trung.
Những cái vùng văn minh miệt vườn, những cái vùng văn minh lúa nước có hàng ngàn năm văn hiến sát với đô thị.
Thì đây chính là vùng tương lai của nông thôn phải là đô thị.
Thứ nhất là có thể khái quát là tập tận dụng tốt nhất yếu tố thời đại.
Yếu tố thời đại đó là khoa học, đó là công nghệ, đó là thời đại của khoa học công nghệ 4.0.
Thì chúng ta phải tận dụng tốt nhất chỗ này.
Thứ hai là tiếp tục hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách để phát huy tốt nhất nguồn lực.
Nguồn lực cả xã hội, các thành phần kinh tế và sức mạnh của tự thân của người dân.
Trong giai đoạn tới, cần phải tiếp tục điều chỉnh bộ tiêu chí nông thôn mới phù hợp.
Đa dạng với điều kiện của từng vùng miền, phát huy hiệu quả hơn nữa nguồn lực xây dựng nông thôn mới.
Bảo tồn và gìn giữ, phát triển nét đẹp văn hóa của 54 dân tộc anh em.
Sáng nay, Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm kết nối yêu thương.
Trong 30 năm qua, Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã vận động được gần 126 tỷ đồng.
Chăm lo cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Từ năm 1989 đến nay, Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã vận động thực hiện các chương trình cứu trợ xã hội.
Chương trình học bổng dạy nghề, chương trình tín dụng cho phụ nữ, xây dựng 289 căn nhà tình thương.
Cây cầu giao thông nông thôn với kinh phí trên 10 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, đồng chí Võ Thị Dung, Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhấn mạnh.
Việc làm của Hội Phụ nữ từ thiện Tp Hcm là một việc làm thiết thực của những nhà hảo tâm.
Giàu lòng nhân ái, tự nguyện làm công tác xã hội, góp phần cùng chính quyền và nhân dân thành phố.
Thực hiện chính sách an sinh xã hội đối với những người có hoàn cảnh khó khăn, bất hạnh, người già neo đơn, trẻ em mồ côi cơ nhở.
Thành phố. Thay mặt Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Võ Thị Dung trao cờ truyền thống cho Hội Phụ nữ từ thiện thành phố.